Hiện nay vẫn còn rất nhiều người vì điều kiện kinh tế khó khăn nên khi mắc bệnh lao không tới bệnh viện để được khám và điều trị bệnh.
Để cải thiện thực trạng này, chương trình Chống lao quốc gia, Bệnh viện Phổi Trung ương đã triển khai nhiều hoạt động, kế hoạch để hỗ trợ bệnh nhân lao nghèo trong cuộc chiến chống lại bệnh lao.
Hiện nay tại Việt Nam, dù tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế đã tăng lên đáng kể so với nhiều năm về trước, nhưng đa số bệnh nhân lao nghèo vẫn chưa tiếp cận được thẻ bảo hiểm y tế.
Bên cạnh đó, danh mục chi trả bảo hiểm y tế cho bệnh nhân lao cũng vẫn tồn tại nhiều hạn chế.
Do vậy, việc quỹ hỗ trợ người bệnh chiến thắng bệnh lao PassTB ra đời đã giúp đỡ nhiều trường hợp bệnh nhân được điều trị bệnh theo đúng phác đồ.
Chúng tôi chủ động tìm các cái biện pháp, các cái giải pháp và kêu gọi các nhà hảo tâm, các nhà tài trợ, các doanh nghiệp và tổ chức những cái đoàn khám chữa bệnh từ thiện cho các địa phương ở những vùng sâu vùng xa một cách thường xuyên và chủ động.
Và để chủ động, chương trình chống lao quốc gia cũng như Bệnh viện Phổi Trung ương chủ động tìm kiếm các cái nguồn và các cái giải pháp để hỗ trợ bệnh nhân thường xuyên một cách hiệu quả nhất.
Tới nay, quỹ PassTB đã kêu gọi hỗ trợ được hơn 6 tỷ đồng, hỗ trợ cho hơn 700 người bệnh lao có hoàn cảnh khó khăn trong cả nước về chi phí điều trị, dinh dưỡng và đi lại.